Thưa quý vị, ngày hôm qua, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra lệnh khởi tố bắt tạm giam và khám xét nơi ở đối với ông Lê Duy Minh, nguyên Cục trưởng Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh, nay là Giám đốc Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh về tội nhận hối lộ.
Đây là kết quả thụ lý điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi, xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch xuyên Việt Oi và một số cơ quan tổ chức có liên quan.
Sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để vay tiền của nạn nhân rồi chiếm đoạt.
Hồ Như Trí trú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre khởi tố để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Trí đã sử dụng hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất do Trí đứng tên để vay hơn 1,5 tỷ đồng của vợ chồng một người dân trú cùng địa phương với lãi suất 3% trong thời gian 3 tháng.
Tuy nhiên khi đến hạn, Trí không trả lại tiền cho vợ chồng người này mà trốn khỏi địa phương.
Sau đó, nạn nhân mang hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trên đến chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Bình Đại để kiểm tra, thì phát hiện cả hai giấy đều là giả nên đã trình báo cơ quan công an.
Những chiếc loa Bluetooth của thương hiệu nổi tiếng Marshall được gắn nhãn mác và đóng gói ngay tại Việt Nam.
Nghe thì tưởng như chuyện đùa, nhưng đây lại là sự thật sau khi lực lượng chức năng quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội đột kích bất ngờ vào một kho chứa hàng nằm khuất sâu trong ngõ 200.
Đường Lạc Long Quân.
Chủ hàng là Nguyễn Thùy Linh, quê tỉnh Hà Nam, hiện tạm trú tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Linh thuê nhà số 53A để làm kho chứa hàng từ tháng 9 năm hai nghìn.
Linh khai nhận là hàng nhập lậu không có hóa đơn chứng tử.
Tại đây, tổ công tác đã thu giữ niêm phong hàng nghìn sản phẩm loa, nhãn mác Marshall, Emberton, Robot, đồng hồ thông minh, tai nghe và hàng nghìn tem mác nhái các nhãn hiệu nổi tiếng.
Tổng số hàng hóa có giá trị.
Khoảng hơn 4,3 tỷ đồng.
Đang vận chuyển 52 hộp pháo để giao cho khách.
Đối tượng Nguyễn Trọng Nghĩa và Phạm Minh Nhật cùng chú tại tỉnh Long An đã bị công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tang.
Qua kiểm tra, số pháo trên có tổng khối lượng gần 92 kg.
Làm việc với lực lượng chức năng, Nghĩa và Nhật thừa nhận 52 hộp pháo nói trên là pháo nổ.
Được khách hàng thuê vận chuyển từ Long An đến Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai với số tiền là 7,5 triệu đồng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản phạm tội quả tang và tạm giữ tăng vật có liên quan để tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Với hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ông Bùi Văn Lích, Chủ tịch Liên đoàn Lao động huyện Lạc Sơn, nguyên trưởng phòng Kinh tế và Hạ tầng huyện Lạc Sơn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã phát hiện việc kinh doanh vận tải hành khách trên địa bàn huyện Lạc Sơn năm 2021 có nhiều sai phạm.
Trong đó với vai trò là trưởng phòng kinh tế và hạ tầng huyện Lạc Sơn.
Bùi Văn Lích đã chỉ đạo Đinh Thanh Bình là chuyên viên kiêm thủ quỹ nộp không đầy đủ tiền phí xe ra vào bến xe khách Lạc Sơn vào kho bạc nhà nước.
Chi tiêu không đúng quy định gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Thưa quý vị.
thưa quý vị
Qua, tại trường Đại học Phòng cháy chữa cháy, Hội đồng Lý luận Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học cấp hội đồng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke vũ trường.
Kết quả của hội thảo là cơ sở để các đơn vị chức năng của Bộ Công an nghiên cứu tham mưu, đề xuất Quốc hội và Chính phủ.
Ban hành những văn bản pháp lý để hoàn thiện hệ thống hành lang pháp lý về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke vũ trường.
Trên cơ sở tham khảo kinh nghiệm của các quốc gia trên thế giới và nghiên cứu áp dụng phù hợp với điều kiện thực tiễn ở nước ta.
Trong bài viết gửi hội thảo, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nêu rõ.
Phải đổi mới tư duy, tiếp tục làm tốt công tác tham mưu với Đảng, Nhà nước, hoàn thiện chủ trương, đường lối, phương thức, chính sách pháp luật.
Trong thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ các cơ sở dịch vụ kinh doanh karaoke, vũ trường.
Tiếp tục hoàn thiện các tiêu chuẩn, quy chuẩn, quy trình về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phù hợp với điều kiện thực tiễn, tình hình phát triển kinh tế xã hội của đất nước và năng lực quản lý, năng lực sản xuất của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Thực hiện nghiêm và có hiệu quả công tác kiểm tra, giám sát, siết kỷ luật kỷ cương, phòng ngừa sai phạm trong quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Hơn 50 tham luận, báo cáo khoa học của hội thảo cũng đã tập trung làm rõ những vấn đề đặt ra trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đối với các cơ sở kinh doanh karaoke, vũ trường và biện pháp để nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước.
Đặc biệt là sau khi Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tổng kiểm tra giả soát trên toàn quốc đối với loại hình kinh doanh này.
Tập trung tuyên truyền hướng dẫn nâng cao ý thức trách nhiệm của người đứng đầu đơn vị.
Đồng thời, kiên quyết đình chỉ, tạm đình chỉ hoạt động đối với những cơ sở không đảm bảo yêu cầu về phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Và trên cơ sở đó để nâng cao nhận thức và năng lực.
Trong phòng cháy cháy nổ.
Vừa qua, Công an thành phố Hà Nội và Hiệp hội Phòng cháy chữa cháy và Cứu hộ Cứu nạn Việt Nam.
Đã tổ chức hoạt động tuyên truyền, trải nghiệm thực hành chữa cháy, cứu hộ cứu nạn cho người dân, học sinh, sinh viên trên thủ đô.
Đây là một hoạt động hết sức là thiết thực, hữu ích để cung cấp cho người dân những kiến thức, những trải nghiệm để áp dụng vào thực tế cuộc sống.
Giải dây vòi chữa cháy, thoát nạn từ trên cao xuống bằng dây.
Đó là những kỹ năng mà hai con của anh Bằng đã được trải nghiệm trong buổi tuyên truyền thực hành ngày hôm nay.
Cũng có chương trình diễn tập phòng cháy chữa cháy cho nên là mình đưa con đến để trải nghiệm. Qua đây thì cũng rút được kinh nghiệm là để áp dụng vào trong thực tế để giúp thứ nhất là cho gia đình. Người dân tham gia trải nghiệm thực hành sẽ được hướng dẫn một số trang thiết bị, phương tiện chữa cháy, cứu hộ cứu nạn.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời, được hướng dẫn trải nghiệm các công việc như chữa cháy, cứu người, di chuyển thoát nạn trong môi trường có nhiều khói.
Sử dụng bình chữa cháy xách tay dập tắt đám cháy, giải vòi chữa cháy, thoát nạn từ trên cao bằng dây.
Mặc dù thời tiết của Hà Nội là trở lạnh nhưng người dân rất là háo hức đến để trải nghiệm các kỹ năng.
Và qua cái thực tế 2 ngày hôm nay thì chúng tôi nhận thấy rằng là cái kỹ năng của người dân trong cách sử dụng các cái phương tiện chữa cháy ban đầu tại gia đình.
Là đã được nâng cao và ý thức của người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy được nâng rất cao.
Công ty dầu khí Sông Lam cũng đã từng phối hợp, hợp tác hỗ trợ với Hiệp hội phòng cháy chữa cháy và Cục Phòng cháy chữa cháy.
Để tài trợ cho hiệp hội một số cái bình chữa cháy để cho người dân được trải nghiệm.
Đây là hoạt động định kỳ, mỗi quý một lần của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhằm nâng cao ý thức, kiến thức để người dân có thể áp dụng trong thực tế.
Khi không may xảy ra cháy nổ, sự cố, tai nạn.
Đồng thời giúp người dân hiểu về công việc của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Từ đó có sự cảm thông, chia sẻ, tham gia tích cực vào công tác này.
Giúp đỡ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ, phục vụ người dân ngày một tốt hơn.
Vào tối ngày hôm qua, ngày 19 tháng 12, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ khai mạc triển lãm.
Và công bố giải thưởng cuộc thi ảnh và video.
Việt Nam hạnh phúc Happy Việt Nam năm 2023 diễn ra tại Nhà hát lớn thành phố Hà Nội.
Sau 4 tháng phát động kể từ tháng 6 đến tháng 10 năm 2023.
Cuộc thi đã thu hút hơn 7.000 tác phẩm ảnh và video từ các tác giả trong nước và quốc tế.
Trong đó, 30 tác phẩm tiêu biểu xuất sắc nhất đã được ban tổ chức lựa chọn để trao giải.
Và 70 tác phẩm ảnh, 14 tác phẩm video được trưng bày triển lãm.
Cuộc thi là minh chứng sinh động, thể hiện sự quan tâm.
Sâu sắc và chính sách nhất quán của Đảng, Nhà nước.
Đối với công tác chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho người dân.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi để người dân tham gia, đóng góp, phát huy năng lực, trí tuệ.
Vào công cuộc xây dựng, phát triển, bảo vệ Tổ quốc và hội nhập quốc tế của đất nước.
Đồng thời, cuộc thi cũng tạo cơ hội cho người dân cả nước, bà con kiều bào ở nước ngoài.
Và bạn bè quốc tế, thể hiện tình yêu quê hương, đất nước.
Và tâm huyết trong việc sáng tác ảnh và video.
Quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam ra thế giới.
Khơi dậy khát vọng phát triển quốc gia phồn vinh, hạnh phúc.
Phát huy giá trị văn hóa, sức mạnh của con người Việt Nam trong thời đại mới.